Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ chống dịch quyết liệt nhưng không làm ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội.
Bộ đội biên phòng tuyến biển đã triển khai các biện pháp đẩy mạnh công tác phòng dịch.
Nhưng vẫn hỗ trợ các ngư dân phòng dịch và vươn khơi bám biển.
Khác với đất liền, việc nắm bắt thông tin về dịch bệnh trên biển là khó khăn.
Đi biển dài ngày, có khi 1 đến 2 tháng, nên có người cập cảng vẫn chưa biết rõ dịch bệnh.
Bởi vậy, bộ đội biên phòng phải thường xuyên giả soát và nhanh chóng tuyên truyền ngay khi tàu cập bến.
Giúp ngư dân phòng chống dịch, giữ sức khỏe để tiếp tục vươn khơi bám biển.
Em ở ngoài biển và em cũng chưa lắm chắc là thông tin ở trong đất liền.
Nhờ các chú bộ đội biên phòng hải đội 2 phát khẩu trang cho gia đình em ấy là cháu nhỏ nữa.
Tuyên truyền bệnh. Tôi xin cảm ơn các cô chú biên phòng hải đội 2 ạ.
Hải đội 2 biên phòng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Cũng liên tục tổ chức tuần tra trên biển để ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Qua đường biên giới biển, chống dịch lây lan.
Chúng tôi xác định phòng chống dịch như là chống giặc đối với những cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ở trên biên giới, cửa khẩu, cảng biển.
Đây là một cái việc làm rất là khó khăn, gian khổ.
Vì vậy, Đảng ủy chỉ huy chúng tôi đã tập trung động viên tư tưởng.
Để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Cứ 16 giờ 30 phút hàng ngày, những buổi họp như thế này lại diễn ra.
Tại đó, cấp ủy chỉ huy quán triệt việc thực hiện các chỉ đạo kế hoạch của Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Về công tác phòng chống dịch, đồng thời đánh giá những mặt mạnh và những hạn chế.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mỗi ngày, để hôm sau triển khai tốt hơn ngày hôm trước.
Những ngày này, các đơn vị bộ đội biên phòng duy trì 100% quân số trực, sẵn sàng chiến đấu.
Sẵn sàng nhận nhiệm vụ chi viện cho các khu vực cần phòng chống dịch khi cấp trên yêu cầu.